Tại Thừa Thiên Huế, trong 2 ngày qua, nhiều ngư dân ở xã Vinh Hiền, huyện Phú Lộc phát hiện hàng trăm lồng cá nuôi trên đầm Cầu Hai bị chết hàng loạt, khiến các hộ ngư dân tại đây hoang mang và lo lắng.
Vì chưa biết rõ nguyên nhân từ đâu dẫn đến hiện tượng cá chết bất thường này. Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Thừa Thiên Huế.
Gia đình ông Trần Văn Đích ở thôn Hiền An 1, xã Vinh Hiền, năm nay đưa vào thả nuôi 15 lồng cá đặc sản các loại với số lượng từ 200 đến 250 con trên một lồng nuôi.
Vào sáng ngày 8 tháng 11, ông Đích phát hiện 4 trên 15 lồng cá nuôi của mình có hiện tượng cá chết nổi hàng loạt.
Những loại cá chết ở đây chủ yếu là cá vẫu và cá mú với trọng lượng từ 0,5 đến 1,5 kg, ước tính thiệt hại ban đầu khoảng hơn 200 triệu đồng. Buổi sáng đây thôi.
Hiện tại là ba cha con tôi là nuôi cũng 16, 17 lồng chứ đó.
Chứ hiện tại mấy hơn 4-5 lồng lên thôi là mới biết 4-5 lồng thôi.
Còn mấy lồng kia còn ngất ngư dưới hết cả.
Chứ mà lôi lên thì coi như cũng sợ sợ bạn bạn không ai mua.
Hiện tượng cá chết bất thường nói trên không chỉ xảy ra tại các lồng cá của gia đình ông Đích.
Mà còn nhiều hộ nuôi khác trên địa bàn thôn Hiền An 1, xã Vinh Hiền.
Huyện Phú Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế cũng xảy ra trường hợp tương tự.
Mai chứ không biết rằng mà khi sáng cho ăn mà chứ chết chết nước độc ngoài biển vô thôi.
Là chết sạch không có một con cá nữa.
Có nhà tôi gần tính ra đi.
Thế mà chứ chứng biết bộ mới hết luôn.
Vinh Hiền là toàn bộ cá vẩu hết 90% là bị chết do không biết môi trường nó hay sao là không rõ.
Thì nhờ các cơ quan chức năng huyện và tỉnh về lấy mẫu nước và xem xét để cho mà xử lý cái nguồn.
Để cho bà con yên tâm nuôi trồng tiếp theo.
Theo những người dân ở đây, hiện tượng cá chết bất thường mấy ngày qua diễn ra chủ yếu ở ba thôn.
Hiền Hòa 1, Hiền An 1 và Hiền An 2 với số lượng khoảng 350 lồng cá.
Với mức độ chết hơn 90%, thiệt hại ước tính hàng tỷ đồng.
Hiện chính quyền xã Vinh Hiền, huyện Phú Lộc đã báo cáo hiện tượng cá chết lên cấp trên.
Đồng thời kiến nghị các cơ quan chức năng của tỉnh cần tiến hành.
Lấy mẫu nước và cá chết để xác minh nguyên nhân gây ra hiện tượng cá chết bất thường này.
Nhằm giúp ngư dân ở khu vực đầm phá ổn định, tiếp tục lao động sản xuất.